Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố Hà Nội đã phối hợp tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm.
Ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam, ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và trao tặng huân chương Hồ Chí Minh cho Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đến dự có Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và 2.000 đại biểu đã về tham dự lễ kỷ niệm.
Trong diễn văn của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định, suốt 90 năm qua.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam đã ra sức hoạt động, khơi dậy tinh thần yêu nước.
Phát huy sức mạnh vĩ đại của khối đại đoàn kết dân tộc, kết hợp sức mạnh của thời đại.
Góp sức đưa con thuyền cách mạng Việt Nam đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Kể từ khi được thành lập đến nay, ở bất kỳ thời kỳ nào, tổ chức mặt trận cũng thể hiện rất rõ và thực hiện rất tốt vai trò vị trí của mình.
Luôn trung thành với tôn chỉ, mục đích tập hợp các tầng lớp nhân dân thành một khối đại đoàn kết thống nhất về ý chí và hành động.
Tinh thần và lực lượng, tạo thành sức mạnh to lớn của cả dân tộc.
Để hoàn thành những mục tiêu cách mạng cao cả do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo.
Trong công cuộc đổi mới, với nhiều hình thức tổ chức và vận động nhân dân.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã góp phần quan trọng cùng với Đảng, Nhà nước.
Thực hiện đồng thời hai nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Giải quyết những khó khăn về đời sống, tạo điều kiện thuận lợi để các tầng lớp nhân dân phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Khơi dậy khát vọng phát triển, phát huy ý chí sức mạnh văn hóa và con người Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước tin tưởng Mặt trận Tổ quốc các cấp với quyết tâm mới, khí thế mới.
Sẽ tiếp tục có những hoạt động năng động, sáng tạo, đổi mới mạnh mẽ, thiết thực và hiệu quả hơn.
Để góp phần tập hợp ngày càng đông đảo các tầng lớp nhân dân trong khối đại đoàn kết dân tộc.
Tăng cường mối quan hệ gắn bó máu thịt giữa nhân dân với Đảng và chính quyền.
Tạo sức mạnh to lớn để xây dựng Tổ quốc ta ngày càng cường thịnh, nhân dân ta ngày càng hạnh phúc.
Đất nước ta ngày càng phát triển phồn vinh.